Chiều nay ngày 8 tháng 11, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Ireland Michael Higgins đang có chuyến thăm cấp nhà nước tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh chuyến thăm đầu tiên tới Việt Nam của Tổng thống Ireland diễn ra đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Tổng thống Ireland và Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng như những thỏa thuận đạt được trong chuyến thăm.
Tổng Bí thư cho rằng chuyến thăm lần này của Tổng thống Higgins là dấu mốc quan trọng, tạo xung lực mới thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Tổng Bí thư chúc mừng những thành tựu mà chính phủ và nhân dân Ireland đạt được về kinh tế xã hội, đưa Ireland vượt qua khủng hoảng nợ công và trở thành một quốc gia thịnh vượng hàng đầu tại châu Âu.
Về quan hệ Việt Nam Ireland, Tổng Bí thư đánh giá cao những thành tiệu trong quan hệ song phương, trong đó có các dự án hợp tác phát triển do Ireland tài trợ.
Đã và đang được triển khai hiệu quả, góp phần quan trọng vào công cuộc xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn hai nước tiếp tục hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng và đáp ứng lợi ích của cả hai bên.
Hoan nghênh hợp tác giữa hai nước trên các diễn đàn quốc tế và mong muốn hợp tác chặt chẽ với Ireland trong việc giữ gìn hòa bình, an ninh, thúc đẩy hợp tác và phát triển thế giới.
Tổng thống Ireland Michael Higgins cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, thân tình mà Đảng Cộng sản, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho ông trong chuyến thăm đầu tiên tới Việt Nam.
Tổng thống Ireland bày tỏ ngưỡng mộ đối với sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc của nhân dân Việt Nam, đưa Việt Nam trở thành một quốc gia thu nhập trung bình.
Nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam lần này tạo điều kiện để ông chứng kiến những thành tiệu to lớn mà Việt Nam đã đạt được trong 30 năm đổi mới, xây dựng phát triển đất nước và hội nhập quốc tế.
Đồng thời khẳng định chính phủ Ireland coi Việt Nam là một đối tác quan trọng trong khu vực và mong muốn tăng cường hợp tác nhiều mặt với Việt Nam, đặc biệt là trong các lĩnh vực thế mạnh của Ireland.
Ủng hộ quan điểm của Việt Nam trong giải quyết các tranh chấp trên biển một cách hòa bình, trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1900.
Tổng thống Michael Higgins tin tưởng quan hệ Việt Nam Ireland trong thời gian tới sẽ tiếp tục phát triển tích cực, ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.